Hàn Quốc đang xem xét mua hệ thống cảnh báo sớm quang điện Skyporter của Israel.
Thiết bị này giúp phát hiện và theo dõi các vật thể trên không như máy bay không người lái.
Trong những tuần tới thì quân đội Hàn Quốc sẽ quyết định xem có chính thức yêu cầu mua hệ thống trên hay không.
Sau khi xem xét hiệu quả của hệ thống trong chống lại các mối đe dọa từ máy bay không người lái.
Vào tháng 12 năm 2022, thì một nhóm máy bay không người lái nghi của Triều Tiên đã vượt qua biên giới liên triều.
Hàn Quốc đã tìm cách bắn hạ các máy bay không người lái này và điều máy bay chiến đấu trực thăng để đánh chặn.
Một trong hai máy bay đã bị rơi trong quá trình đó.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc gọi việc máy bay không người lái xâm phạm không phận nước này là một hành động khiêu khích và cam kết sẽ đáp trả.
Đồng thời, bộ này cho rằng các máy bay không người lái nói trên không thể thu được thông tin có ý nghĩa nào.